tính đến mười tám h ngày hai mươi năm tháng bảy ngành y tế thành phố đà nẵng đã xác định có một bảy mươi chín trường hợp tiếp xúc trực tiếp với bệnh nhân bốn trăm mười sáu trong đó có hai trăm tám mươi tám trường hợp f một và bảy trăm chín mươi một trường hợp f hai
Theo quy định. Và riêng đối với 14 trường hợp chưa khai báo tạm trú, công an quận đã yêu cầu thực hiện khai báo, lưu trữ hồ sơ. Trước đó trong 2 ngày là ngày 11 và ngày 16 tháng 7, Công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện 31 người nhập cảnh trái phép lưu trú ở địa bàn Sơn Trà và Ngũ Hành Sơn.
Để triển khai các biện pháp khẩn cấp, khoanh vùng dập dịch, hạn chế tối đa sự lây lan ra các tỉnh lân cận và trên phạm vi toàn quốc, tối qua 25 tháng 7, Bộ Y tế đã thành lập 3 đội công tác đặc biệt hỗ trợ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tại thành phố Đà Nẵng. Tham gia ba đội có các chuyên gia hàng đầu có kinh nghiệm trong việc điều tra dịch tễ, cách ly, điều trị và xét nghiệm virus SARS-CoV-2.
Nhiệm vụ của các đội công tác là hỗ trợ, hướng dẫn kỹ thuật trong giám sát, điều trị, xét nghiệm và các hoạt động phòng chống dịch COVID-19 tại thành phố Đà Nẵng.
Báo cáo lãnh đạo Bộ Y tế và các vụ cục có liên quan về tình hình dịch bệnh và các hoạt động phòng chống dịch đã triển khai.